Hồ Dầu Tiếng Tây Ninh tiếp tục xả lũ xuống sông Sài Gòn đợt 2 năm 2016 với lưu lượng 100 m khối một giây.
Thời gian xả lũ dự kiến là 7 ngày nhằm hạ thấp mực nước trong hồ, bảo đảm an toàn cho hồ trong mùa mưa bão.
Theo đánh giá của các ngành chuyên môn, việc xả lũ xuống hạ du sông Sài Gòn đợt này dự kiến sẽ không gây ảnh hưởng lớn đến hạ nguồn.
Vì trùng vào thời điểm triều cường trên sông Sài Gòn xuống thấp.
Căn cứ vào quy trình vận hành điều tiết của hồ Dầu Tiếng và diễn biến tình hình khí tượng thủy văn phía thượng nguồn trong thời gian tới.
Công ty đã quyết định vận hành xả tràn để đưa mực nước trong hồ về mực nước an toàn đón lũ.
Trước khi xả lũ, công ty đã thông báo rộng rãi cho chính quyền địa phương các tỉnh Tây Ninh, Bình Dương, Thành phố Hồ Chí Minh.
Để vận động người dân sống ven sông Sài Gòn chủ động di rời nhà cửa, vật nuôi, thu hoạch hoa màu, tránh lũ trong trường hợp nước lũ đột ngột đổ về.